Thưa quý vị, sau một tuần phân thành 3 vùng, vùng xanh, vùng cam và vùng đỏ.
Để phù hợp với tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Những vùng xanh an toàn với dịch bệnh của Hà Nội đã khẩn trương tập trung khôi phục.
Các hoạt động dịch vụ, kinh doanh sản xuất, hướng tới trạng thái bình thường mới.
Để không phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội, giảm áp lực an sinh.
Và những gánh nặng cho doanh nghiệp và người dân, sau chỉ đạo của Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành chỉ thị 20, trong đó quyết định chia mức độ giãn cách.
Thành 3 vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch COVID-19 và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Theo đó, ngoài vùng đỏ, vùng 1 tiếp tục tập trung ưu tiên cao nhất cho việc phòng chống dịch.
Vùng cam, vùng 2 và vùng xanh, vùng 3, tính toán kỹ lưỡng để vừa thích ứng với phòng dịch.
Vừa tập trung tháo gỡ các hoạt động dịch vụ, sản xuất kinh doanh theo nguyên tắc chỉ thị 15 cộng.
Các chuyên gia cho rằng việc thành phố Hà Nội áp dụng giãn cách xã hội theo ba vùng, vùng đỏ có mức nguy cơ cao.
Vùng cam có mức nguy cơ và vùng xanh có mức độ bình thường mới là đúng đắn để thực hiện mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch COVID-19 và phát triển kinh tế, không để đứt gãy vùng sản xuất.
Việc chia vùng của Hà Nội là linh hoạt, sáng tạo, dựa trên lợi thế địa lý để tăng cường phòng chống dịch bệnh.
Đảm bảo sản xuất, sinh hoạt.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương phải.
Chủ động xây dựng phương án để phục hồi kinh tế, dịch vụ.
Để đến khi thành phố có quyết định nới lỏng giãn cách xã hội thì bắt tay ngay vào triển khai.
Đối với vùng cam và vùng xanh, thành phố yêu cầu chính quyền địa phương phải tạo điều kiện.
Để người dân phát triển sản xuất, xây dựng trong điều kiện kiểm soát tình hình dịch bệnh chặt chẽ.
Cùng với đó, các quận, huyện, các ngành phải chủ động xây dựng phương án để phục hồi kinh tế.
Dịch vụ vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Mạnh Quyền nêu rõ, chính quyền phải chỉ đạo sát sao.
Phải tạo điều kiện cho người dân.
Thành phố định hướng phát triển ba phân vùng, vùng 2 và vùng 3 mở ra rồi.
Thì phải tạo điều kiện cho người dân mới đúng mục đích của thành phố.
Sau chỉ thị 20 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố từ ngày 8 tháng 9.
Các huyện có nguy cơ thấp và có khu công nghiệp lớn của Hà Nội được đồng loạt áp dụng chỉ thị 15.
Mở đường cho việc khôi phục sản xuất của các nhà máy tại đây.
Các khu công nghiệp và cụm công nghiệp của Hà Nội là nơi tập trung nhiều nhà máy sản xuất.
Và thu hút nhiều lao động đến từ các địa phương khác.
Là bộ phận cấu thành không thể tách rời của không chỉ nền kinh tế thành phố.
Các công ty hoạt động trong khu công nghiệp chủ yếu sản xuất, gia công các mặt hàng xuất khẩu.
Người lao động của các công ty này đã được đi lại bình thường, có ý nghĩa rất lớn.
Khôi phục lại sản xuất. Việc áp dụng chỉ thị 15, khách hàng không còn dè dặt mà bắt đầu đặt hàng mới.
Các chuỗi cung ứng được nối lại, vận chuyển cũng thuận tiện hơn.
Giúp các công ty dần nối lại hoạt động xuất khẩu hàng hóa.
Tạo điều kiện thuận lợi, các huyện vùng xanh như Ba Vì đã mở cửa cho các thương lái vào tiêu thụ nông sản.
Với điều kiện đảm bảo các quy định phòng chống dịch, có giấy chứng nhận test covid mười chín âm tính còn hiệu lực.
Sản xuất phải an toàn, an toàn mới sản xuất.
Cùng với sản xuất nông nghiệp, tại một số địa phương vùng xanh đã bắt đầu cho phép một số dịch vụ kinh doanh được tái hoạt động.
Huyện Gia Lâm, huyện Ba Vì là các địa phương đầu tiên cho các nhà hàng, quán ăn thuộc vùng xanh mở cửa bán hàng trở lại.
Tuy số lượng chưa nhiều, song theo đánh giá chung, việc cho phép các nhà hàng, quán ăn mở cửa hàng bán lại mang về.
Đã bước đầu tạo tín hiệu tích cực, mở ra hy vọng cho người dân sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế, đảm bảo cuộc sống.
Và không chỉ đến khi được công nhận là.
Vùng xanh theo phân vùng của thành phố mà trước đó nhiều địa phương đã nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để doanh nghiệp duy trì hoạt động sản xuất nhưng vẫn bảo đảm công tác phòng chống dịch an toàn.
Tại huyện Hoài Đức, trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội, huyện đã yêu cầu các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp muốn trở lại sản xuất.
Phải xây dựng phương án sản xuất an toàn ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến, trình Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Đối với các cơ sở xuất ngoài cụm công nghiệp sẽ do Ủy ban nhân dân xã, thị trấn phê duyệt phương án sản xuất an toàn.
Đáng chú ý, các địa phương hiện là vùng đỏ ở Hà Nội nhưng đã sớm tiến hành triển khai xây dựng kế hoạch phục hồi và thúc đẩy kinh tế xã hội.
Bám sát tiến độ khống chế, kiểm soát dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Trước tiên phải làm tốt, khống chế tình hình dịch bệnh, đồng thời với đó là đẩy mạnh tỷ lệ tiêm chủng cho người dân.
Người lao động đang cư trú trên địa bàn. Khi thực hiện tốt hai nhiệm vụ trên thì tính tới việc nới lỏng.
Dần các dịch vụ kinh doanh, khôi phục kinh tế với những lộ trình ngắn hạn và dài hạn.
Cụ thể phù hợp theo tình hình dịch trên địa bàn theo quyết định của lãnh đạo thành phố.
Có thể nói dù tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Nhưng với việc phân vùng của thành phố và sự mạnh dạn, sáng tạo của mỗi địa phương trong triển khai thực hiện đang được kỳ vọng.
Sẽ giúp thủ đô khóa nhanh, xóa gọn vùng đỏ, xanh hóa nhanh vùng cam, mở rộng và bảo vệ vững chắc vùng xanh.
Thủ đô đang hướng tới trạng thái bình thường mới, phù hợp với diễn biến phòng chống dịch.
Đặc biệt là kết quả từ hai mũi giáp công rất quan trọng là xét nghiệm và tiêm vaccine phòng COVID-19.